Tại trụ sở Hội Khmer Việt Nam ở thủ đô Phnom Penh, Campuchia, các doanh nghiệp Việt Nam tại Campuchia đã tổ chức chương trình Ấm tình mùa xuân Canh Tý 2000.
Trao quà cho một số gia đình người Khmer gốc Việt có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn nhằm động viên bà con đón năm mới thêm vui tươi đầm ấm.
Theo thống kê, có khoảng trên 160.000 người gốc Việt đang sinh sống ở Campuchia, tập trung đông nhất ở thủ đô Phnom Penh và 5 tỉnh giáp biển Hồ.
Nhìn chung đời sống của bà con ở thành thị thời gian gần đây khá ổn định.
Tuy nhiên, các hộ ở vùng sâu vùng xa, đặc biệt là dọc theo sông Mekong và biển Hồ vẫn còn gặp nhiều khó khăn.